Ngày 23 tháng 1 theo giờ Mỹ, cựu Tổng thống Donald Trump đã giành chiến thắng trong cuộc bầu cử sơ bộ ở bang New Hampshire để chọn ứng cử viên đại diện cho Đảng Cộng Hòa tham gia cuộc đua vào Nhà Trắng.
Đây là chiến thắng thứ hai đối với ông Trump sau khi thắng cách biệt trong cuộc bầu cử sơ bộ của Đảng Cộng Hòa ở bang Iowa.
Là bang thứ hai mà Đảng Cộng hòa tổ chức bầu cử sơ bộ, New Hampshire là cuộc đua giữa ông Trump và bà Nikki Haley, cựu đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc.
Sau khi thống đốc bang Florida, ông Ron DeSantis đã bất ngờ rút khỏi cuộc đua giành quyền đề cử của Đảng Cộng hòa ra tranh cử vào Nhà Trắng.
Các hãng truyền thông lớn của Mỹ như kênh truyền hình CNN, hãng AP và báo New York Times dẫn kết quả kiểm hơn 90% số phiếu cho thấy.
Ông Trump đang dẫn đầu với khoảng 54,6% số phiếu bầu, theo sau là bà Nikki Haley khoảng 43.
Tuần trước chúng ta đã có một tuần không thể tin được và ở Iowa, chúng ta đã lập kỷ lục.
Đó là tuần tốt nhất trong lịch sử. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Đây là một chiến thắng lịch sử.
Kết quả này là bước thụt lùi đối với bà Haley, 52 tuổi.
Mặc dù trước đó cựu thống đốc bang South Carolina này đã nỗ lực thúc đẩy chiến dịch tranh cử tại New Hampshire.
Vốn được biết đến là bang có số cử tri độc lập chiếm số lượng đáng kể.
Dự kiến sau New Hampshire, Đảng Cộng hòa sẽ tổ chức bầu cử sơ bộ và bỏ phiếu theo diện hẹp lần lượt vào ngày 6 tháng 2 và ngày 8 tháng 2.
Tại bang Nevada trước khi tổ chức bầu cử sơ bộ ở New South Carolina vào ngày.